Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Lào Cai về công tác bảo đảm an ninh nguồn nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phùng Quốc Hiển ghi nhận và đánh giá cao công tác quản lý, bảo vệ nguồn nước, bảo vệ hồ đập thủy lợi và thủy điện của tỉnh Lào Cai.
Đồng chí đề nghị tập trung làm tốt công tác quy hoạch hệ thống hồ đập và công trình thủy lợi với tầm nhìn đến năm 2030.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến dâng hoa và thắp hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ huyện Bát Xát và thị sát nhà máy cung cấp nước sạch tại thành phố Lào Cai.